Theo thống kê, đối tượng dễ mắc bệnh là nữ giới ở độ tuổi từ 20 đến 40.
Một thói quen sinh hoạt lành mạnh sẽ giúp đối phó và hạn chế diễn tiến của bệnh phổi kẽ.
Bỏ thuốc lá và tránh hít phải khói thuốc thụ động.
Xây dựng chế độ dinh dưỡng lành mạnh, giàu dưỡng chất, đầy đủ lượng calo cần thiết cho nhu cầu của cơ thể.
Tiêm ngừa vaccine viêm phổi và vaccine phòng cúm hàng năm.
Chăm chỉ tập luyện thể dục thể thao để giúp cơ thể khỏe mạnh, có sức chống chọi lại các bệnh mãn tính.
Bệnh phổi kẽ gây ảnh hưởng rất lớn tới đời sống của bệnh nhân.
Vì vậy, khi có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, bệnh nhân nên đi khám ngay để được chẩn đoán chính xác và có phương án điều trị tích cực, hiệu quả.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế hiện đại cùng đội ngũ chuyên gia, bác sĩ nhiều năm kinh nghiệm trong khám điều trị bệnh.
Người bệnh hoàn toàn có thể yên tâm thăm khám và điều trị tại bệnh viện.
Bệnh phổi kẽ là bệnh lý khá phổ biến hiện nay.
Chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời chính là giải pháp hữu hiệu nhất để đánh bại bệnh phổi kẽ, tránh nguy cơ suy giảm chức năng hô hấp của phổi.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày mai, các bác sĩ Tâm Anh sẽ tư vấn về cách phòng ngừa điều trị ung thư phổi.
Kính mời quý vị chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.